Liên quan đến sai phạm đấu thầu tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm, cơ quan công an vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 cán bộ bệnh viện này, trong đó có Phó Giám đốc Nguyễn Trí Dũng.
Trước đó vào tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 bị can tại Bệnh viện Mắt.
Gồm Nguyễn Minh Khải, giám đốc, Võ Thị Chinh Nga, phó giám đốc, Phí Duy Tiến, nguyên phó giám đốc, Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Mở rộng điều tra, ngày 24 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục khởi tố bị can để tạm giam với bốn đối tượng là cán bộ viên chức bệnh viện mắt với vai trò đồng phạm.
Trong đó có ông Nguyễn Trí Dũng, phó giám đốc bệnh viện, Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán, Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp, Lương Ngọc Tuấn, phó trưởng khoa khám mắt.
Các quyết định nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.